Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đoàn kiểm tra số 1 của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã chủ trì hội nghị thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2023 tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đánh giá ghi nhận Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ động trách nhiệm.
Chuẩn bị các nội dung được kiểm tra, phối hợp tích cực, hiệu quả với đoàn kiểm tra của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu đã bám sát các quan điểm, nguyên tắc của Đảng, tổ chức lãnh đạo chỉ đạo quán triệt.
Và thực hiện nghiêm túc kịp thời các chỉ thị, kết luận, quy định của Trung ương về công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Tình hình chính trị nội bộ trong Đảng bộ ổn định, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được đảm bảo.
Đã chủ động xây dựng, triển khai thực hiện có hiệu quả các phương án, kế hoạch đảm bảo an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm đã nêu ra một số lưu ý, hạn chế và yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu có các giải pháp khắc phục.
Nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác bảo vệ chính trị nội bộ gắn với đặc điểm địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu, đồng chí Phạm Viết Thanh tiếp thu các ý kiến chỉ đạo của đoàn kiểm tra.
Và có các giải pháp để lãnh đạo, chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng khắc phục những hạn chế và thực hiện tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong thời gian tới.
Trước đó, tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã dâng hương, đặt vòng hoa.
Tại tượng đài liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu, đặt tại khuôn viên công an tỉnh.
Nhân dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2023.
Vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương đã đến dự và chung vui ngày hội.

Đoàn kết toàn dân tộc, liên khu dân cư phường Quyết Tiến, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Phát biểu tại ngày hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhiệt liệt chúc mừng.
Những kết quả thành tựu mà cấp ủy chính quyền và nhân dân phường Quyết Tiến đã đạt được thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng mong muốn cấp ủy, chính quyền, nhân dân phường Quyết Tiến.
Tiếp tục tăng cường sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, làm động lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương, chú trọng triển khai thực hiện tốt các cuộc vận động toàn dân đoàn kết.
Xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, xây dựng và phát huy tốt phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước của nhân dân, khích lệ động viên.
Những điển hình tiên tiến, tạo khí thế thi đua sôi nổi, phát huy bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Quyết tâm xây dựng quê hương ngày càng văn minh giàu đẹp. Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng quà.
Cho 10 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng quà cấp ủy, chính quyền kèm số tiền 20 triệu đồng, trao 100 chăn ấm của Bộ Công an cho các gia đình.
Chính sách, gia đình tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, người già neo đơn.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường Quyết Tiến.
Sáng nay, Hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 41 APPCA 41 đã khai mạc.
Tại Hà Nội với sự tham gia của hơn 200 đại biểu đến từ 25 quốc gia, các tổ chức quốc tế và cơ quan ngoại giao.
Hội nghị với chủ đề tạo dựng giá trị nhân văn, niềm tin và đoàn kết trong công tác.
Trại giam. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chào mừng.
Phát biểu chào mừng hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long khẳng định Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng.
Và đánh giá cao vai trò của Hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đây là diễn đàn có quá trình hơn 40 năm hình thành và phát triển, có đóng góp quan trọng trong việc.
Nâng cao quan hệ hợp tác quốc tế về công tác quản lý trại giam, giáo dục cải tạo phạm nhân.
Những hoạt động trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm giữa các thành viên APCA rất có ý nghĩa.
Để các quốc gia, vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam, nâng cao hiệu quả công tác quản lý.
Giáo dục phạm nhân, đảm bảo mục đích đề ra của việc chấp hành án phạt tù.
Chủ đề của hội nghị APCA lần thứ 41 tổ chức tại Việt Nam là tạo dựng giá trị nhân văn.
Niềm tin và đoàn kết trong công tác trại giam. Chủ đề của hội nghị đã thể hiện rõ trách nhiệm.
Sự chủ động của Apca.
Trước những thách thức của khu vực trong bối cảnh mới, phù hợp với xu thế chung của thế giới.
Và điều kiện của mỗi thành viên APCA hiện nay.
Theo đó, bên cạnh việc đảm bảo thực hiện nghiêm minh các chế tài xử lý của cơ quan thực thi pháp luật.
Việc giáo dục cải tạo phạm nhân, giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng cũng đóng vai trò quan trọng.
Xuyên suốt trong hoạt động thi hành án phạt tù.
Hội nghị APCA lần thứ 41 diễn ra từ ngày 12 tháng 11 đến hết ngày 16 tháng 11 năm 2023.
Tại thủ đô Hà Nội và tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn đóng góp thiết thực vào tiến trình phát triển của APCA.
Xây dựng hợp tác thực chất và hiệu quả hơn.
Ngay sau phiên khai mạc hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 41 tại Việt Nam.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao các đoàn Lào, Singapore.
Điều phối viên hội nghị và đoàn Malaysia.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ vinh dự.
Khi Việt Nam là nước chủ nhà đăng cai, được đón tiếp các thành viên tham dự hội nghị APCA lần thứ 41 tại Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng nhấn mạnh công tác quản lý, giam giữ và thực hiện chế độ chính sách.
Đối với phạm nhân người nước ngoài được Việt Nam thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Đa số các phạm nhân chấp hành nghiêm nội quy giam giữ, tích cực tham gia học tập.
Lao động, cải tạo để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước Việt Nam.
Ngoài công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân, Việt Nam rất quan tâm đến giúp đỡ người lầm lỗi.
Hoàn lương, đã có nhiều chính sách dành cho người chấp hành xong án phạt tù.
Mới đây nhất là chỉ thị số 22 của Thủ tướng Chính phủ về cho người chấp hành xong án phạt tù.
Vay vốn để phát triển kinh tế, tái hòa nhập cộng đồng.
Các đoàn tham dự hội nghị APCA trân trọng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định công tác giáo dục cải tạo phạm nhân của Việt Nam đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đặc biệt là công tác tái hòa nhập cộng đồng được Việt Nam rất quan tâm.
Chính phủ đã dành sự quan tâm rất lớn cho các phạm nhân cả quá trình chấp hành án.
Và sau khi trở về cộng đồng. Các nước mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác với Bộ Công an Việt Nam.
Đưa quan hệ hợp tác ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu và đạt được nhiều bước tiến mới. Thưa quý vị.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 được tiến hành theo hình thức họp tập trung tại nhà Quốc hội.
Bàn về nhiều nội dung quan trọng của đất nước được cử tri đánh giá rất cao.
Xong, với bản chất chống phá.
Các thế lực thù địch và những kẻ thiếu thiện chí lại lợi dụng dịp này để tập trung xuyên tạc về hoạt động của Quốc hội.
Đó cũng là nội dung của tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Quốc hội là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất, đại diện cho ý chí và nguyện vọng của cử tri cả nước.
Xem xét và quyết định những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Thế nên, không ngạc nhiên khi các thế lực thù địch phản động trong chiến lược diễn biến hòa bình của chúng.
Đã dùng mọi âm mưu thủ đoạn để chống phá hoạt động của Quốc hội nước ta.
Nhất là khi kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đang diễn ra sôi nổi, dân chủ.
Đặc biệt, tại các phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Các nhóm vấn đề được đưa ra một cách đầy đủ, toàn diện, giải quyết nhiều vấn đề vướng mắc về kinh tế xã hội.
Xuyên tạc quyết tâm chống tham nhũng, những chế tài và biện pháp quản lý tin giả, xấu độc trên mạng xã hội.
Chính sách phát triển giáo dục, vấn đề dân sinh và nâng cao chất lượng ngành y tế.
Hay câu chuyện chấn hưng văn hóa đều là những cái đích công kích của các thế lực thù địch.
Khi các thành viên chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành đăng đàn trả lời về các vấn đề quan trọng của đất nước.
Vẫn chiêu bài cũ, chúng cố tình leo lái những thông tin trả lời chất vấn của các vị bộ trưởng theo ý đồ riêng.
Từ đó phóng tác, bày tỏ quan điểm chống phá.

Trình độ. Chúng khoét sâu vào những cái mà tôi gọi là trong cái quản lý, trong cái điều hành của Quốc hội, của nhà nước, những cái khuyết điểm, những yếu kém, những bất cập.
Để nó tìm mọi cách để nó gọi là tuyên truyền, để rồi nó xuyên tạc.
Để nó làm cho gây mất cái niềm tin của người dân vào sự lãnh đạo của Đảng, của nhà nước, của Quốc hội.
Theo các chuyên gia, bất kỳ sự kiện quan trọng nào của đất nước.
Đều dễ trở thành cái cớ để xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 diễn ra cũng không phải ngoại lệ.
Ngay từ đầu, những đối tượng thù địch đã lên kế hoạch kỹ càng.
Với cách thức hoạt động được tiến hành bài bản, mạnh về cường độ.
Thâm hiểm về thủ đoạn và toàn diện trên mọi khía cạnh.
Trên các trang Facebook, TikTok, YouTube ở hải ngoại.
Chúng gia tăng các bài viết lợi dụng những sự kiện nóng.
Những vấn đề được dư luận quan tâm liên quan đến chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn của Quốc hội.
Để tạo sóng dư luận xấu, từ đó xuyên tạc rằng.
Quốc hội hoạt động không hiệu quả, không có đóng góp gì cho đất nước.
Rằng Quốc hội Việt Nam không gắn bó với nhân dân.
Không bảo vệ lợi ích của nhân dân.
Lưu loa rằng Quốc hội chỉ là nơi hợp thức hóa các quyết định của Đảng.
Chúng đòi hỏi Quốc hội phải là tổ chức độc lập.
Chúng tìm cách đặt đảng đối lập với Quốc hội.
Rêu rao rằng đảng hoạt động ngoài hiến pháp và pháp luật.
Rồi đòi xóa bỏ điều 4 hiến pháp nước ta.
Đả kích xuyên tạc bôi nhọ, đưa tung tin ra những cái thông tin xấu độc.
Thì điều đó thì tôi nghĩ là cũng không có gì gọi là đáng ngạc nhiên.
Cái điều này họ đã làm, từng làm và họ còn tiếp tục làm nữa.
Kiên trì mưa dầm thấm lâu, lừa dối, bịp bợm, xuyên tạc, chia rẽ.
Bằng mọi cách để làm cho người dân nghi ngờ.
Không biết sự thật vấn đề là thế nào.
Một chiêu bài không mới nữa, đó là lợi dụng việc một số đại biểu Quốc hội có sai phạm.
Dẫn đến bị xử lý kỷ luật.
Các nhà dân chủ cũng được đà tát nước theo mưa, ra sức tô đen Quốc hội.
Các đối tượng cũng thường xuyên đưa ra những thông tin sai trái.
Đặt điều vu khống về nhân thân, đời tư của một số lãnh đạo Quốc hội.
Nhằm kích động hoài nghi, gây hoang mang dư luận.
Phải khẳng định, Quốc hội Việt Nam được bầu ra hoàn toàn hợp hiến.
Hợp pháp, thể hiện rõ ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Trong những năm gần đây, hoạt động của Quốc hội ngày càng đổi mới.
Dân chủ và hiệu quả.
Tất cả những vấn đề lớn của đất nước đều được Quốc hội thảo luận và quyết nghị.
Và những nhận xét sau của các cử tri là minh chứng bác bỏ đanh thép.
Đối với những luận điệu của những đối tượng có âm mưu đen tối.
Cố tình xuyên tạc vai trò của Quốc hội.
Cùng với sự phát triển lớn mạnh của đất nước, trong 77 năm qua.
Nhiều đạo luật quan trọng đã được Quốc hội ban hành, góp phần thể chế hóa.
Quyền làm chủ của nhân dân, thực hiện quản lý xã hội.
Theo hiến pháp và pháp luật. Quốc hội đã đưa ra được nhiều những đạo luật rất quan trọng, thể hiện là cái vị trí vai trò nhà nước pháp quyền ngày càng được hoàn thiện hơn. Và quan trọng hơn nữa là phát huy cái tinh thần.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 diễn ra sôi nổi, dân chủ.
Các nhóm vấn đề được đưa ra một cách đầy đủ, toàn diện.
Bởi đây là kỳ họp cuối năm, đồng thời là kỳ họp giữa nhiệm kỳ.
nên khối lượng công việc rất lớn nhiều nội dung quan trọng

Yêu cầu cao về chất lượng, tiến độ, góp phần bảo đảm cơ bản.
Hoàn thành nhiệm vụ đặt ra của nhiệm kỳ.
Điểm đặc biệt và rất là thách thức với chính phủ của lần này.
Đó là không đưa ra đề bài trước, không chọn nhân vật sẽ được đăng đàn.
Để trả lời chất vấn mà tất cả các lĩnh vực, tất cả các thành viên.
Của Chính phủ và chịu trách nhiệm ở tất cả các lĩnh vực sẽ phải trả lời.
Chúng ta không phải chia các nhóm nhưng mà chia các lĩnh vực để sâu hơn.
Trong cái việc chúng ta đánh giá lại các cái việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội thì.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái điểm rất mới trong việc cái chất vấn tổng thể này.
Và có như vậy thì nó sẽ đi đến cùng vấn đề.
Theo dõi phần trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Cử tri đều đánh giá cao những điểm mới trong phiên chất vấn kỳ này.
Không khí chất vấn và trả lời chất vấn cho thấy các thành viên chính phủ.
Đã chuẩn bị kỹ lưỡng, nắm chắc các nội dung, lĩnh vực mình quản lý.
Không khí chất vấn thì tôi nghĩ là rất là sôi.
Nổi liên tục hỏi thẳng bộ trưởng nào.
Còn đối với người trả lời chất vấn cũng rất là khúc chiết rõ ràng.
Cái gì chưa rõ thì hỏi lại và cùng nhau tranh luận.
Càng ngày thì không khí dân chủ càng tốt hơn nhiều.
Và thực sự là những cái kỳ họp đó nó vừa là.
Tôi nói ví dụ Quốc hội là vừa bổ sung vừa xây dựng.
Hoàn thiện cái pháp luật chính sách.
Vừa quyết định những cái vấn đề rất quan trọng của đất nước.
Vừa giám sát, cái quyền giám sát tối cao của Quốc hội rất là quan trọng.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao hơn nữa hoạt động Quốc hội.
Đặt lợi ích của nhân dân lên trên hết.
Và đưa ra những quyết sách quan trọng để gọi là gì, xây dựng phát triển đất nước.
Thì đấy là điều mà có thể nói là thế lực thù địch.
Dù có nói xấu thì nói xấu, nói bậy thế nào thì nói bậy.
Không thể là gì phủ nhận được những cái gì chúng ta làm được.
Thực tiễn đã minh chứng.
Quốc hội nước ta thực sự là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân cả nước.
Thực hiện có hiệu quả chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 1.
Về việc tăng cường quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường.
Theo đó, để quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ có ý kiến chỉ đạo như sau.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội chỉ đạo rà soát ngay toàn bộ quá trình khảo sát.
Đánh giá chữ lượng mỏ, lập hồ sơ và tổ chức đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Ở ba mỏ cát Liên Mạc, Châu Sơn và Tây Đằng, Minh Châu.
Đảm bảo chặt chẽ đúng pháp luật.
Tuyệt đối không để các tổ chức cá nhân lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý.
Để trục lợi, thất thoát, lãng phí, lợi ích nhóm.
Kịp thời phát hiện sớm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định pháp luật.
Trong đấu giá quyền khai thác khoáng sản, ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá.
Để đẩy giá gây nhiễu loạn thị trường, trục lợi.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 11 năm 2023.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các bộ Tài chính, Xây dựng.
Tư pháp và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương giả soát, kiểm tra hoạt động tổ chức đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Nhất là khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường có biểu hiện bất thường.
Kết quả chúng đấu giá cao gấp nhiều lần giá khởi điểm.
Xử lý theo thẩm quyền những trường hợp vi phạm các quy định pháp luật.
Về đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Kịp thời phát hiện các bất cập trong quy định pháp luật để tham mưu.
Đề xuất cấp thẩm quyền, sửa đổi, điều chỉnh, bổ sung, không để xảy ra trục lợi.
Đồng thời xử lý nghiêm hành vi lợi dụng đấu giá gây nhiễu loạn thị trường.
Đề xuất các giải pháp để hạn chế các tác động tiêu cực nếu có, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Trong việc đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Văn phòng Chính phủ theo dõi đôn đốc việc thực hiện các nhiệm vụ Thủ tướng Chính phủ giao tại công điện này. Tin an ninh trật tự đáng chú ý. Tin lời hứa hẹn của đối tượng tự nhận có khả năng lo thủ tục giấy tờ về nhà đất, một nạn nhân đã bị lừa mất hơn 88 tỷ đồng. Và liên quan vụ việc này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Võ Thị Hà trú tại thành phố Thủ Đức về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định nạn nhân có quen biết Võ Thị Hà từ khoảng tháng 7 năm 2018.
Hà hứa sẽ giúp nạn nhân thực hiện thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nạn nhân đã nhiều lần đưa cho Hà với tổng số tiền hơn 88 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, Hà không làm được.
Nạn nhân yêu cầu trả lại tiền nhưng Hà tìm cách né tránh nên nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thu giữ nhiều tài liệu giả có liên quan đến nhà đất.
Như thông báo nộp thuế, giấy nộp tiền vào ngân sách nhà nước, biên bản giải quyết thi hành án.
Chiều tối ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Khởi tố bị can, thực hiện bắt tạm giam đối với Phạm Cao Trí trú tại thành phố Thủ Đức.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày hôm qua, tại địa điểm gần trụ điện số 42 đường Nguyễn Văn Tăng, khu phố Gò Công, thành phố khu phố Gò Công.
Phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức đã xảy ra vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng làm ba người thương vong.
Theo đó, Phạm Cao Trí đã điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 51K 02007 chở bốn người bạn đang lưu thông trên đường.
Khi đi đến địa điểm trên, Trí điều khiển xe.
Lấn trái sang phần đường chiều ngược lại rồi xảy ra va chạm với hai xe ô tô đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Do hoảng loạn, Trí đạp chân ga khiến cho chiếc xe tiếp tục va chạm với ba xe mô tô đang lưu thông.
Hậu quả khiến một người tử vong, hai người bị thương, ba xe ô tô và ba xe mô tô bị hư hỏng.
Bước đầu cơ quan công an xác định Trí điều khiển xe ô tô mà trong máu có nồng độ cồn cao.
Điều khiển xe đi không đúng phần đường quy định nên đã xảy ra vụ tai nạn.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ, làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định của pháp luật.